Tiếp tục là một bảo bối khác. Đó là gì? Quý vị hãy đón xem trong một ít phút nữa. Còn bây giờ thì chương trình An ninh toàn cảnh xin được mở đầu với tiểu mục Cư dân mạng. Thưa quý vị, một ca bệnh nếu sử dụng hệ thống robot hỗ trợ phẫu thuật thần kinh, chi phí chỉ khoảng hơn 4 triệu đồng.
Tuy nhiên trên thực tế thì người bệnh phải chi trả chi phí khấu hao của máy lên tới 23 triệu đồng một ca, tức là chênh lệch khoảng 18 triệu đồng một ca.
Và tại sao lại có sự chênh lệch đến như vậy?
Nguyên nhân đó chính là bởi một số đối tượng đã câu kết với nhau nâng khống giá lắp đặt hệ thống robot hỗ trợ phẫu thuật thần kinh lên con số tới 39 tỷ đồng.
Và trong khi giá trị thực tế nhập khẩu chỉ là.
Vâng thưa quý vị, trục lợi từ người khác đã là vi phạm, trục lợi cho những người bệnh lại càng là tội ác.
Giữa những điểm sáng, những điều đáng trân trọng mà đội ngũ y bác sĩ đang cống hiến trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thì sự việc xảy ra tại bệnh viện Bạch Mai như con sâu làm dầu nồi canh.
Và thông tin này đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Đông đảo ý kiến đều lên án mạnh mẽ hành vi nâng khống giá thiết bị y tế này.
Đồng thời mong muốn cần phải xử lý nghiêm khắc các đối tượng tham gia vào hành vi vi phạm pháp luật này.
Bức xúc, phẫn nộ, đau xót là những cảm nhận của cư dân mạng về hành vi trục lợi, nâng khống giá thiết bị y tế này.
Hết thuốc giả, thuốc quá hạn, bây giờ đến nâng khống giá vật tư y tế.
Kiếm tiền trên sự bệnh tật đau khổ của những người khác quá bất nhân.
Hành vi nâng giá thiết bị y tế này vi phạm nghiêm trọng pháp luật, phải bị trừng trị nghiêm khắc.
Nâng khống đã ăn chênh lệch gần 30 tỷ, sau đó tiếp tục đè người bệnh ra để ăn tiền khấu hao trong một lần khám. Quá tham lam.
Thiết bị y tế là để cứu người, giúp không hết thì thôi, sao lại nâng khống ăn tiền trên nỗi khổ của bệnh nhân? Quá tàn ác.
Những người bệnh đã khổ lắm rồi, còn làm ăn gian dối.

Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai, Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế BMS và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Đức Tuấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc công ty BMS và Ngô Thị Thu Huyền, Phó Giám đốc.
Cơ quan điều tra cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Lê Hoàng, thẩm định viên Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội.
Giá hệ thống robot 7,4 tỷ đồng, chi phí khấu hao máy cho một ca bệnh là khoảng hơn 4 triệu đồng.
Tuy nhiên với cái giá mà họ khai là 39 tỷ đồng thì người bệnh phải chi trả chi phí khấu hao máy là 23 triệu đồng trên một ca, chênh lệch là 18 triệu đồng trên một ca.
Trong các cái năm từ 17 đến 19 thì Bệnh viện Bạch Mai đã thanh toán tổng cộng là 550 ca. Số tiền chênh lệch các đối tượng hưởng lợi chiếm đoạt của người bệnh là khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Lợi dụng hình thức xã hội hóa, các đối tượng đã câu kết, hợp thức hóa các thủ tục, nâng khống nhiều lần giá trị hệ thống thiết bị y tế đưa vào hợp đồng liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Chủ trương xã hội hóa giúp các bệnh viện bổ sung nguồn lực tài chính, nâng cấp cơ sở vật chất, cải thiện chất lượng khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, vụ việc tại Bệnh viện Bạch Mai tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về vấn đề này cùng với những lỗ hổng trong cơ chế quản lý và giám sát.
Sau khi có vụ việc xảy ra thì Bộ Y tế cũng đã có chỉ đạo các đơn vị, trong đó thì có Bạch Mai.
Bệnh viện Bạch Mai cũng đã rà soát lại các.

đồng dự bệnh viện bạch mai cũng đã giáo dục bệnh việnbeo giáo dục trong đó

Còn 4.300.000 đồng một ca điều chỉnh. Và tiếp đó là chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo.
Bộ có một cái.
Chỉ thị về cái liên doanh liên kết thì chỉ thị này trong tuần tới cũng sẽ ban hành. Trước đó, cộng đồng.
Mạng đã từng nóng lên với thông tin hệ thống máy xét nghiệm Real-time PCR phòng chống COVID-19 giá nhập.
Về chỉ khoảng 2,3 tỷ đồng, nhưng đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC nâng khống lên thành.
Đồng. Chiêu trò thổi giá trong mua sắm trang thiết bị y tế hiện là vấn đề được đông đảo cư dân.
Mạng quan tâm. Nhiều ý kiến bày tỏ cần phải xem xét lại cơ chế thẩm định giá các thiết bị được mua.
Sắm theo hình thức xã hội hóa tại các bệnh viện hiện nay. Đề nghị điều tra toàn diện các máy móc.
Có giá trị của ngành y tế mà được mua sắm theo hình thức này. Từ khi có chủ trương xã hội hóa ở.
Các bệnh viện thì hình thức liên doanh liên kết giữa bệnh viện và doanh nghiệp diễn ra hầu như ở.
Tất cả các bệnh viện. Và để đảm bảo được chi phí hợp lý cho người bệnh.
Tránh tình trạng bóc lột bệnh nhân, đề nghị Bộ Công an phối hợp với Bộ Y tế điều cho tất cả.
Các bệnh viện có hình thức liên doanh liên kết. Chỉ mới xử lý một bên, hợp đồng liên doanh liên kết đều.
Được sự đồng thuận của lãnh đạo bệnh viện, mong pháp luật xử lý nghiêm, không nương tay. Nhà nước nên có.
Quy định công khai minh bạch giá khi mà nhập khẩu, cộng với chi phí lưu kho, lưu bãi, chi phí vận chuyển.
Lắp đặt, lãi để thành giá bán, chứ không có giá trên trời như vậy. Đông đảo cư dân mạng mong muốn Bộ Y tế.
Cần vào cuộc khẩn trương, rà soát, chấn chỉnh, thẩm định lại và thanh tra việc thực hiện các gói thầu.
Mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao, thuốc chữa bệnh. Và cũng cần xử lý nghiêm khắc việc mua.
Sắm thiết bị y tế một cách bất minh hay các hành vi vi phạm khác. Có như vậy mới không làm xấu đi hình ảnh của ngành y tế.
Một người bệnh phải chi trả gấp 5 lần giá trị thực tế khi sử dụng hệ thống robot hỗ trợ phẫu.
Thuật thần kinh. Câu chuyện có thật này hiện đang nóng lên trên cộng đồng mạng. Quan điểm ý kiến của.
Bạn ra sao? Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 123 NQCP.
Về phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 8 năm 2020. Trong nghị quyết này thì.
Đáng chú ý là việc chính phủ thống nhất quy định về điểm của giấy phép lái xe khi thảo luận về dự thảo.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ. Theo đó thì Chính phủ đồng ý với đề xuất của Bộ.
Công an quy định giấy phép lái xe được cấp 12 điểm mỗi năm và khi tài xế vi phạm luật thì sẽ bị trừ.
Điểm, trường hợp hết điểm thì giấy phép lái xe không còn hiệu lực. Việc xây dựng quy định mới được kỳ vọng sẽ.
Đảm bảo được hành lang pháp lý cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ hiệu quả hơn, đồng thời thì góp.
Phần làm giảm vi phạm luật và hạn chế tai nạn giao thông. Và để giúp quý vị hiểu rõ hơn về biện pháp.
Quản lý mới này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Đại tá Đỗ Thanh Bình.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an. Mời quý vị cùng theo dõi. Đầu tiên xin cảm ơn đồng.
Chí đã dành thời gian cho chương trình. Thưa đồng chí là chính phủ thì cũng đã đồng ý với đề xuất.
Sách cấp điểm giấy phép lái xe của Bộ Công an. Đồng chí có thể cho biết cụ thể rằng là khi mà cái quy
Định này được thực thi thì sẽ có cái vai trò, có cái tác động như thế nào trong việc nâng cao cái ý.
Thức tham gia giao thông cũng như là giúp cho các cơ quan quản lý nhà nước trong việc giám sát ạ. Quy định.
Về trừ điểm giấy phép lái xe được các nước trên thế giới thực hiện rất là phổ biến và rất là.
Lâu, nó gần như là một cái hệ thống theo dõi song song với xử lý vi phạm hành chính. Nếu mà như xử lý.
Phạm hành chính ở Việt Nam hiện nay, một anh bị phạt tiền.
Hai là hình thức phạt bổ sung có thể tước giấy phép lái xe. Thì cái hệ thống này chính là theo.
Dõi liên kết giữa các lần vi phạm bằng cách là cái lỗi đó theo cái xử phạt hành chính là bao nhiêu.
Điểm thì tương ứng đó trong cái hệ thống theo dõi thì anh sẽ mất bao nhiêu điểm ở giấy phép.
Chúng tôi cho rằng là với hệ thống này ra đời thì những cái hành vi mà bị tước giấy phép lái xe.
Có thể sẽ giảm đi và thay vào đó là phạt tiền, và song song với đó là hệ thống theo dõi.
Điểm phạt là song song với cái xử phạt đó thì sẽ cộng điểm và thông báo để là cho người.
Tham gia giao thông, người có giấy phép lái xe biết rằng mình bị trừ bao nhiêu điểm hoặc là mình còn bao.
Điểm để chấp hành tốt hơn. Thưa đồng chí là đối với quy định này thì người dân đánh giá rất.
Cao. Và bên cạnh đó thì cũng mong muốn là được hiểu rõ hơn về những cái căn cứ, những cái tiêu.
Chí để có thể cấp điểm đối với giấy phép lái xe cũng như là những cái căn cứ để mình có thể quy.
Đổi điểm sau mỗi lần vi phạm, đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này ạ? Khi xây dựng này thì chúng.
Tôi đã nghiên cứu trên cơ sở thực tiễn tình hình và kinh nghiệm nước ngoài. Chúng ta cũng phải dựa vào.
Những cái lỗi vi phạm để biết rằng là cái lỗi đó theo tính chất, mức độ nguy hiểm của cái hành vi đó.
Thì cái hệ thống theo dõi điểm sẽ có một cái tương ứng. Cái việc này chính là tạo cho cái người tham.
Giao thông biết rằng là mình phải tự chấp hành tốt để bảo vệ cái điểm của mình, để mình được lái xe. Cái.
Nữa mà chúng tôi cũng đã nghiên cứu, cũng đang xây dựng chính sách, đó là cái điểm giấy phép lái xe.
Đó cũng là một trong những căn cứ để mà nhà nước xây dựng cái chính sách là bảo hiểm trách nhiệm.
Dân sự với bên thứ ba, với chủ xe cơ giới, để mà nếu mà anh có cái nguy cơ, cái rủi ro cao thì cái mức bảo hiểm sẽ.
Cao. Và ngược lại, nếu anh chấp hành tốt thì anh sẽ có lợi trong quá trình tham gia cái hệ thống bảo.
Hiểm thì nó rất phù hợp với lại cái xu thế phát triển chung và ứng dụng công nghệ như tôi nói là.
Có thể hoàn toàn tự động làm được việc này và công khai minh bạch. Thưa đồng chí, vậy thì Bộ Công an sẽ
Có những cái quy định như thế nào để có thể đảm bảo cái việc tính điểm được thực hiện một cách chặt.
Chẽ, chính xác nhưng mà cũng phải đảm bảo được công khai minh bạch trong cái quá trình thực thi nhiệm vụ ạ.
Hiện nay thì Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông chúng tôi đang tiến hành và sẽ triển khai.
Đồng bộ cái phần mềm xử lý vi phạm, tức là khi mà cái phần mềm này ra đời mà hoạt động trên phạm vi.
Toàn quốc thì toàn bộ cái phương tiện vi phạm hoặc là cái giấy phép lái xe của người vi phạm thì đã có trong.
Dữ liệu này khi ra quyết định xử phạt rồi lập biên bản đều phải nhập vào hệ thống dữ liệu này.
Đó là một cái dữ liệu rất quan trọng.
Để theo dõi song song với cái dữ liệu quản lý cấp và cấp đổi giấy phép lái xe thì chúng tôi cho rằng.
Là không phát sinh thêm cái thủ tục hành chính cho người dân và cái sự kết nối thông qua công nghệ.
Thông tin giữa cơ quan quản lý nhà nước, đặc biệt là cảnh sát giao thông với người dân thì nó sẽ dễ dàng.
Hơn thì người dân hoàn toàn yên tâm là cái việc đó là một cái hệ thống quản lý song song chứ không.
Phải là một cái biện pháp xử lý vi phạm hành chính. Và tôi nhắc lại, mục tiêu là để theo dõi cả quá trình.
Để anh thấy là anh phải chấp hành thì anh sẽ không mất cái quyền tự lái xe của mình. Thưa đồng chí là.
Việc cộng trừ trong giấy phép lái xe thì sẽ được xác định là một biện pháp quản lý chứ không phải là.
Một biện pháp xử phạt vi phạm hành chính. Qua đây thì đồng chí có thể giải thích rõ hơn về cái vấn đề.
Này để cho người dân có thể được hiểu một cách đầy đủ hơn về việc cấp điểm giấy phép lái xe cũng như.
Là có cái ý thức khi mà tham gia giao thông. Hiện nay cái hệ thống trừ điểm giấy phép lái xe trên.
Thế giới nó có hai cái. Một là trừ điểm gắn với cái xử lý vi phạm hành chính và thậm chí là hình sự.
Cái đấy là một cái theo dõi. Cái theo dõi thứ hai là song song với lại cái xử lý vi phạm. Thế thì.
Chính phủ đã quyết định là đây là một hình thức quản lý song song với xử lý vi phạm. Chúng ta đã.
Có lịch sử là bấm lỗ thì hiện nay chính sách này và trên cơ sở thực tiễn tổng kết 10 năm thực hiện.
Luật giao thông đường bộ 208 thì chúng tôi thấy rằng là chúng ta còn rất thiếu quá trình liên kết từ.
Đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe và quản lý cả cái quá trình chấp hành sau này. Đây là một.
Cái mà chúng tôi cho rằng là cũng là chúng ta cần phải thay đổi để mà phù hợp với cái yêu cầu.
Là làm sao cái hành vi của con người tham gia giao thông vừa là chúng ta được cung cấp cho họ đủ.
Thông tin, đủ kỹ năng để tham gia giao thông, nhưng nếu không thực hiện đúng thì anh phải bị.
Xử lý theo quy định pháp luật. Đồng chí có thể cho biết là dự án luật bảo đảm an toàn giao thông đường.
Bộ được đưa ra dựa trên những cái căn cứ và với cái quyết tâm chính trị như thế nào của Bộ Công an để.
Tạo ra được những cái chuyển biến rõ nét trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông ạ?
Tự giao thông nó cũng mang cái hình ảnh của quốc gia nên là cần phải cải thiện. Nên là cái luật này.
Tập trung vào quản lý cái hành vi của người tham gia giao thông là tách bạch với lại cái đầu tư.
Phát triển hạ tầng giao thông.
Người được cấp cái giấy phép lái xe thì cần phải được quan tâm từ quá trình đào tạo, sát hạch, cấp.
Giấy phép lái xe và theo dõi quá trình chấp hành của người đó từ đầu đến cuối. Và đây là một.
Chính sách quan trọng nhất để mà phòng ngừa, đồng chí Bộ trưởng, lãnh đạo bộ rất trăn trở để làm sao.
Mà chúng ta tham mưu cho chính phủ, cho Đảng, cho Quốc hội có những giải pháp mang tính căn cơ.
phát từ thực tiễn tình hình tình hình tình hình tình hình tình hình tình hình tình hình tình hình tình hình tình hình
Giao thông ở Việt Nam và tham khảo nó trùng với lại cái quy luật phát triển của các nước.
Trên thế giới để chúng ta tham mưu, để những quy định của chúng ta khi đưa ra nó đi vào cuộc sống, nó tạo.
Ra một cái diện mạo mới về cái trật tự giao thông. Một lần nữa thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời.
Gian cho chương trình và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ vừa rồi ạ.